Thưa quý vị, Công an phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đã vào cuộc xác minh vụ việc nữ nhân viên sân golf BRG Đà Nẵng.
Bị khách dùng gậy golf đánh nhập viện.
Vị khách chơi golf nghi có hành vi dùng gậy golf đánh vào người nạn nhân.
là ông nguyễn viết dũng sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám
Qua tìm hiểu, ông Nguyễn Viết Dũng hiện là thành viên hội đồng quản trị.
Công ty cổ phần Tập đoàn Nước Quảng.
Tập đoàn này hoạt động trong ngành xây dựng và bất động sản tại tỉnh Quảng Nam.
Ông Nguyễn Viết Dũng hiện là đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam. Theo sự chỉ đạo của lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận thì chúng tôi có giao cho công an phường xác minh sự việc. Cơ bản hiện nay là cái sự việc đang tiến hành xác minh thông tin giữa hai bên. Hồ sơ sẽ chuyển cho các cơ quan chuyên môn của công an quận.
Liên quan đến vụ việc này, luật sư Phạm Ngọc Hải.
Đoàn luật sư thành phố Đà Nẵng.
Cho rằng cơ quan công an cần vào cuộc để điều tra làm rõ.
Việc ông Dũng có thực hiện hành vi gây thương tích cho người khác hay không.
Nguyên nhân, động cơ của việc gây thương tích là gì?
Cơ quan điều tra thì cần vào cuộc để mà làm rõ, xác minh là có cái hành vi gây thương tích đó hay không.
Là cái thứ nhất. Cái thứ hai là xác minh được là cái tỷ lệ thương tật là bao nhiêu phần trăm.
Và cái động cơ, cái mục đích, cái bối cảnh lúc mà thực hiện cái hành vi là như thế nào.
Để mà truy cứu trách nhiệm theo quy định pháp luật.
Cần lưu ý rằng đối với cái vật mà dùng.
Để gây thương tích là cái gậy đánh golf.
Thì cái gậy đánh golf này là một cái vật rất là cứng và chắc.
Và khi mà nó tác động vào những cái vị trí trọng yếu trên cơ thể.
Thì gây sát thương rất là cao.
Cho nên là đây có thể xác định được là một hung khí nguy hiểm.
Cho nên là nếu mà là hung khí nguy hiểm thì chỉ cần tỷ lệ thương tật dưới 11%.
Thì cũng có thể truy cứu trách nhiệm hình sự được rồi.
Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã yêu cầu các cơ quan liên quan của tỉnh.
Vào cuộc làm rõ và yêu cầu ông Nguyễn Viết.
Báo cáo cụ thể.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin tới quý khán giả.
Trong những bản tin tiếp theo.